Tại trụ sở Chính phủ, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đã tiếp Phó Chủ tịch Quốc hội Lào Sổm Phan Phen Kham My, trưởng ban chỉ đạo xây dựng nhà Quốc hội Lào.
Khẳng định mối quan hệ giữa Việt Nam và Lào là mối quan hệ thủy chung gắn bó, sát cánh bên nhau, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng cho biết.
Thời gian qua, hai bên đã tăng cường hợp tác trên nhiều lĩnh vực, đặc biệt là lĩnh vực kinh tế.
Hai bên đã bàn về việc Đảng, Nhà nước, Chính phủ, Quốc hội, Nhân dân Việt Nam ủng hộ Đảng, Nhà nước, Chính phủ, Quốc hội, Nhân dân Lào, công trình quan trọng là nhà Quốc hội của Lào.
Đây là món quà ý nghĩa, là biểu tượng của tình đoàn kết hữu nghị đặc biệt anh em hai nước, để người dân thấy rằng quan hệ Việt Nam Lào mãi mãi xanh tươi, đời đời bền vững.
Phó Thủ tướng cho rằng hai bên cần nguyên tắc thực hiện để công trình không những đạt được mục tiêu về tiến độ đề ra.
Mà còn bảo đảm chất lượng kiến trúc, kết cấu, điều kiện văn hóa.
Phong tục tập quán, đậm đà bản sắc văn hóa Lào.
Trao đổi một số nội dung về công trình nhà Quốc hội, Phó Chủ tịch Quốc hội Sổm Phan Phen Khami cho biết.
Phía Lào đã thành lập một ban giúp việc và đang chuẩn bị các bước công việc để có thể tiến hành động thổ, khởi công công trình, dự kiến vào ngày 18 tháng 7 tới.
Hiện hai bên đang hoàn tất công tác chuẩn bị khởi công công trình vào ngày 18 tháng 7, bàn giao vào quý 1 năm 2000.
Hoàn tất các công trình đào tạo, chuyển giao công nghệ và vận hành vào cuối năm.